Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Thongloun Sisoulith.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nhân dịp sang dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Thonglun Sisulit chúc mừng những thành tựu quan trọng.
Mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Chúc mừng Việt Nam đã đăng cai và tổ chức thành công Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Và có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Lào từ trước đến nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai chính phủ trong thời gian qua.
Kết quả các cuộc gặp giữa hai thủ tướng chính phủ gần đây.
Và đề nghị hai chính phủ phối hợp chỉ đạo các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp.
Chủ động tích cực phối hợp triển khai có hiệu quả các thỏa thuận cấp cao.
Giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước, các hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ.
Và các chương trình, kế hoạch hợp tác giữa hai bên và kết quả chuyến thăm Việt Nam.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit, tập trung tìm các giải pháp.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắt để nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Nhất là về kinh tế, đầu tư thương mại, tích cực chủ động chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ.
41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.